Công an tỉnh Thanh Hóa vừa bắt quả tang 22 nam nữ thanh niên ở Hà Nội đang sử dụng ma túy tập thể tại Sầm Sơn.
Cụ thể, Công an tỉnh Thanh Hóa đã thu giữ 3 đĩa sứ còn dính chất ma túy, một gói ma túy ketamin chưa sử dụng.
Ba ống hút, một bộ dàn âm thanh và nhiều tăng vật khác có liên quan đến hành vi sử dụng chất ma túy.
Theo điều tra ban đầu, Nguyễn Đăng Linh, 32 tuổi, ngụ tại Hà Nội là người trực tiếp mua ma túy với tổng số tiền là 20 triệu đồng.
Sau đó Linh cùng một số bạn bè khách mời từ Hà Nội về ngôi nhà thuê trọ ở thành phố Sầm Sơn để mở tiệc ma túy mừng sinh nhật của mình.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.